Tại Phủ Chủ tịch, các đại sứ Cộng hòa Bulgaria, Italia, Tunisia, Iceland, Syria, Benin, Malta, Ghana.
Đại sứ Cộng hòa Liên bang Brazil và Đại sứ Lesotho đã trình quốc thư lên Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh.
Chào mừng các đại sứ đặc mệnh toàn quyền tới nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Mang đến niềm vui lớn cho nhân dân Việt Nam trong những ngày đầu năm mới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhờ các đại sứ chuyển lời thăm hỏi.
Lời chúc tốt đẹp nhất tới các vị lãnh đạo các nước đã cử đại sứ đến Việt Nam.
Làm sứ giả hòa bình, hữu nghị và hợp tác.
Thời gian qua, mặc dù phải đương đầu với không ít khó khăn, thử thách.
Nhưng với quyết tâm nỗ lực của mình, sự giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Việt Nam đã đạt được những thành tiệu đáng mừng trên các lĩnh vực.
Trong đó, sự ủng hộ, hợp tác hiệu quả của 10 quốc gia mà các vị đại sứ có mặt hôm nay làm đại diện.
Đã có những đóng góp quan trọng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước hy vọng trên cương vị công tác của mình.
Các vị đại sứ sẽ nhanh chóng nắm bắt tình hình.
Thực sự là cầu nối quan trọng giữa Việt Nam và các nước mà các vị đại sứ làm đại diện.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc các vị đại sứ mạnh khỏe.
Hạnh phúc, hoàn thành trọng trách của mình trên cương vị đại sứ tại Việt Nam.
Chúc quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và các nước mà các vị làm đại diện ngày càng phát triển tốt đẹp.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, Việt Nam sẵn sàng tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cho các vị đại sứ hoàn thành nhiệm vụ của mình, để lại dấu ấn tốt đẹp trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.